Theo Bộ Công an, năm 2018, lực lượng công an đã khởi tố điều tra 35 vụ trên 51 bị can về hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển và lưu hành tiền giả.
Sắp tới thì Bộ Công an sẽ tăng cường phát hiện, đấu tranh với các hành vi làm, mua bán tiền giả và giao bán tiền giả trên mạng Internet.
Bộ Công an cho biết, hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành, mua bán tiền giả dưới bất kỳ hình thức nào cũng đều là hành vi vi phạm pháp luật.
Pháp luật hiện hành đã quy định đầy đủ và có chế tài nghiêm khắc về hành vi mua bán tiền giả.
Thời gian gần đây trên mạng xã hội xuất hiện nhiều thông tin quảng cáo giao bán tiền giả với nhiều mệnh giá khác nhau và hình thức giao bán công khai đa dạng.
Thời gian tới, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Bộ Công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng, tăng cường các biện pháp phòng ngừa.
Phát hiện, đấu tranh có hiệu quả với các hành vi làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành, mua bán tiền giả và hành vi giao bán tiền giả trên mạng Internet.